Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp với Công an huyện Ea Súp.
Điều tra làm rõ một vụ vợ và người tình âm mưu sát hại chồng rồi tạo hiện trường giả treo cổ ở trong rừng.
Tại tiểu khu 281, vườn quốc gia York Don thuộc xã Cư Mờ Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Người dân phát hiện có một người đàn ông đã chết trong tư thế treo cổ, thi thể đang trong quá trình phân hủy nặng.
Nhận tin báo của người dân, công an huyện Ea Súp và phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp đến điều tra.
Qua việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, tổ công tác xác định đây là một vụ án giết người và nơi phát hiện xác nạn nhân chỉ là hiện trường giả. Thì chúng tôi nhận được tin báo của.

Thông thường. Nạn nhân được xác định là anh Lý Văn Nó ở xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp.
Nghi phạm chính là Đào Thị Mình, sinh năm 1983, là vợ của nạn nhân, cùng người tình là Lý Văn Quân, sinh năm 1974.
Quân cũng là anh họ của anh nó.
Quá trình điều tra, mình khai nhận trước đó trong chuyến cùng chồng đi rừng tìm hoa phong lan ở huyện Công Cờ Cho, tỉnh Gia Lai, giữa mình và anh nó xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Tức giận vì bị chồng đánh, khi về nhà, mình gọi điện cho người tình là Lý Văn Quân để lên kế hoạch sát hại chồng.
Sau khi thống nhất, mình lấy lý do đến nhà Quân lấy nồi cơm điện, vì trời tối nên kêu chồng đi cùng.
Đến nơi, Quân không có nhà nên mình nói chồng vào dãy tìm Quân.
Khi mình chở anh nó đến khu vực vườn điều thuộc tiểu khu 281 vườn quốc gia York Don, cách nhà khoảng 35 km, Quân và mình đánh nạn nhân đến chết.
Sau đó cả hai khiêng xác anh nó lên núi.
Lấy dây thắt lưng đã chuẩn bị sẵn treo cổ nạn nhân lên cây để tạo dựng hiện trường giả. Tôi mới chạy về, tôi ngồi trên bụng nó, thì vợ nó mới ra cầm cái cục đá đập vào mặt của ông Lý Văn Nó, thấy xỉu hẳn rồi.
Mình với tôi là dùng dây thắt lưng để buộc cổ Lê Văn Nó là giả thắt cổ chết.
Thác xong thì hai đứa mình xuống núi.
Sau đó thì tôi mới đi Đồng Nai thì bị công an bắt.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ vụ án để chuyển truy tố cặp tình nhân trên trước pháp luật.
Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt quả tang đối tượng Trần Văn Viện, chú phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một lượng lớn ma túy thuốc lắc và ketamin ngay tại trung tâm thành phố.
Cụ thể vào tối ngày 6 tháng 4, khi đang đem ma túy giao cho khách trên đường Huỳnh Tấn Phát.
Viện đã bị công an quận Hải Châu ập vào bắt giữ, phát hiện trên người Viện gần 50 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp trung cư nơi trọ của Viện tại đường 29 tháng 3 thuộc địa bàn phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Công an quận tiếp tục phát hiện khoảng 50 gam ma túy đá và gần 10 gram ketamin.
Mặc dù có nhà nhưng Viện vẫn thuê trung cư ở khu vực khác để thuận lợi cho việc mua bán và an toàn cho việc cất giấu ma túy.
Viện là đối tượng từng đi cai nghiện ma túy.
Công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng để điều tra về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Lê Đình Nam sinh năm 2004, Nguyễn Văn Hà sinh năm 2005 và Nguyễn Văn Linh sinh năm 2004 cùng chú ở thành phố Thanh Hóa.
Trước đó tại tuyến đường DT 495 thuộc địa phận xã Thanh Nghị, huyện Thanh Liêm, lực lượng công an đã phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng trên.
Vận chuyển một túi ni lông bên trong chứa 200 viên nén màu xanh, một túi ni lông bên trong chứa 100 viên nén màu hồng.
nghi là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận số viên nén màu xanh và màu hồng trên là ma túy dạng kẹo.
Mua ở thị xã Bỉm Sơn, Thanh Hóa với giá 75 triệu đồng, mang ra Hà Nam để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân, công an thành phố Hải Phòng vừa bắt giữ đối tượng Đặng Văn Quý.
Sinh năm 2000, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 29 tháng 9 năm 2021, sau khi uống rượu say, đối tượng Quý đã đi sang phòng số 3.
Thuộc dãy trọ số 798 Thiên Lôi, Lê Trân, Hải Phòng của vợ chồng người quen cùng quê là anh Hoàng Văn Tám.
Đạp cửa xông vào gây sự thì bị anh Tám đuổi về. Sau đó giữa hai bên xảy ra giằng co xô xát nhỏ.
Một lát sau, Quý đã cầm một con dao phay dài khoảng 30 cm xông vào dao chém một nhát vào vùng bắp tay.
Và cẳng tay trái của anh Tám, làm anh Tám bị thương với tỷ lệ 17%.
Sau khi gây án, Quý đã bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Lê Trân khởi tố bị can.
Ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 5 tháng 4, Quý đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn trên địa bàn quận Long Biên, Hà Nội.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ cướp tài sản tại các chi nhánh ngân hàng.
Bằng phương thức thủ đoạn ngày càng manh động, hành vi liều lĩnh và thực hiện hành vi phạm tội đến cùng.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Trước tình hình chung đó, thì Công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên đã chủ động đẩy mạnh tuyên truyền.
Về phương thức thủ đoạn của tội phạm cướp ngân hàng cũng như là đưa ra các biện pháp phòng ngừa cụ thể.
Không chỉ đối với các chi nhánh ngân hàng mà cả với các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Khi có sự cố rủi ro, nhân viên ngân hàng chỉ cần nhấn chuông.
Lập tức, hệ thống báo động sẽ được kết nối với trực ban của công an huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đây là một trong những biện pháp mạnh mẽ nhằm kịp thời ngăn chặn hành vi cướp ngân hàng.
Khiến các chi nhánh ngân hàng này rất yên tâm.
BIDV đã được sự hỗ trợ.
Công an huyện Đại Từ đã phối hợp cùng BIDV lắp cái hệ thống báo động.
Trong trường hợp mà BIDV gặp rủi ro có cướp thì.
Hệ thống sẽ tự báo động đến phòng trực ban của công an huyện Đại Từ.
Sau khi được kết nối như vậy thì BIDV cảm thấy rằng là rất là yên tâm.
Bởi vì là trong quá trình mặc dù chưa xảy ra.
Tuy nhiên thì trong quá trình mà hệ thống.

Công an huyện Đại Từ cũng phối hợp.
Với BIDV là thường xuyên rà soát hệ thống.
Và thường xuyên trao đổi các thông tin cập nhật.
Bên cạnh đó, để chủ động phòng ngừa.
Công an huyện Đại Từ cũng thường xuyên đến các ngân hàng.
Các cửa hàng vàng bạc đá quý trên địa bàn.
Cập nhật các thông tin mới về tội phạm cướp ngân hàng.
Hướng dẫn lắp đặt và kiểm tra hệ thống camera giám sát công khai và bí mật.
Đồng thời tập huấn cho nhân viên ngân hàng các kỹ năng cần thiết.
Để sớm phát hiện và đối phó với các vụ cướp ngân hàng có thể xảy ra.
Thực tế, bất kỳ ngân hàng nào cũng có thể trở thành địa điểm mà tội phạm nhắm tới.
Mới đây, ngày 31 tháng 3 năm 2000.
Do gia đình đang nợ số tiền khoảng 2 tỷ đồng.
Đối tượng Trần Tuấn Anh đã đến phòng giao dịch Đán, Thái Nguyên để cướp ngân hàng.
Tuy nhiên, lực lượng bảo vệ của chi nhánh đã khống chế được đối tượng.
Và báo cho lực lượng công an đến kịp thời bắt giữ đối tượng.
Qua đó cho thấy sự chủ động phối hợp giữa ngân hàng.
Các cửa hàng vàng bạc đá quý với lực lượng công an là vô cùng quan trọng.

Về an ninh trật tự tại các khu vực trọng yếu.
Như là các cái cửa ra vào để giám sát các đối tượng khi có những khả nghi.
Lắp các cái chuông báo động giữa các cái cửa hàng rồi ngân hàng.
Đối với cái số trực ban của công an huyện.
Để kịp thời nhận được thông tin khi có những vụ việc xảy ra.
Qua những cái công việc đó thì các cái cửa hàng cũng như các.
Ngân hàng cũng rất tin tưởng vào cái công tác phòng chống tội phạm của công an.
Đối với việc phòng ngừa tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua không gian mạng.
Công an huyện Đại Từ cũng yêu cầu các ngân hàng in dán các tờ rơi cảnh báo tại quầy giao dịch.
Nơi dễ nhận biết trong các phòng giao dịch.
Khi nhân viên giao dịch phát hiện người dân có hành vi đáng ngờ.
Sẽ thông báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn tội phạm.